Lượng quản lý thị trường Hà Nội đã tăng cường kiểm tra phát hiện hơn 20.000 sản phẩm đồ chơi trẻ em, gồm đồ chơi hình súng không gắn dấu CR có tính chất bạo lực không phù hợp với nhân cách trẻ em. Những chiếc bánh trung thu không nhân hoặc rất ít nhân đang là loại bánh được nhiều người dân Hà Nội lùng mua về ăn dịp này.
Dù giá đắt ngang ngửa với các loại bánh trung thu khác trên thị trường.
Tại nhiều cửa hàng, lượng khách đặt bánh ít nhân luôn gấp đôi, thậm chí gấp ba so với loại bánh nhiều nhân.
Loại bánh này cũng giống như các loại bánh trung thu khác, nhưng người làm trộn thêm ít nhân với bột rồi đóng khuôn bánh cho vào nướng.
Giá loại bánh này là 50.000 đồng một cái, đắt ngang với loại bánh nhiều nhân.
Xong đổi lại ăn bánh giòn thơm và quan trọng hơn cả là nhân rất ít, ăn không bị ngán.
Theo Cục Phòng vệ Thương mại Bộ Công Thương, ngày 26 tháng 8 năm 2019.
Ủy ban chống bán phá giá Indonesia đã khởi xướng điều tra, áp dụng biện pháp chống bán phá giá.
Với sản phẩm tôn mạ lạnh có nguồn gốc xuất xứ từ Trung Quốc và Việt Nam.
Ủy ban chống bán phá giá Indonesia cũng đề nghị các bên tham gia vụ việc bằng văn bản.
và gửi về Ủy ban trong vòng 14 ngày kể từ ngày khởi xướng.
Cục Phòng vệ Thương mại khuyến nghị các doanh nghiệp Việt Nam hợp tác với cơ quan điều tra.
Phối hợp chặt chẽ với cục trong quá trình xử lý vụ việc.
Sau vụ cháy công ty cổ phần bóng đèn và phích nước Rạng Đông vào ngày 28 tháng 8.
Ngày 30 tháng 8, Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân đã công bố các chỉ số trong ngưỡng.
Cho phép an toàn đối với người dân.
Tuy nhiên, Viện Sức khỏe Nghề nghiệp và Môi trường đã phủ nhận và khẳng định.
Chưa đưa ra bất kỳ kết quả quan trắc thủy ngân nào cho Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân.
Ngày 31 tháng 8, Tổng cục Môi trường Bộ Tài nguyên và Môi trường khuyến cáo.
Người dân sinh sống trong bán kính khoảng 1,5 km từ công ty Rạng Đông cần cẩn trọng.
Tắm bằng xà phòng và nước ấm, tẩy rửa đồ đạc trong gia đình, không sử dụng nước.
Từ các bể chứa nước hở, không mua sử dụng thực phẩm từ khu vực này.
Mặc áo dài tay, đeo khẩu trang có than hoạt tính.
Thưa quý vị, 5 phút của chương trình sẽ đem đến những thông tin kinh tế mới nhất.
Được chúng tôi cập nhật hàng ngày.
Quý vị có thể theo dõi chương trình qua YouTube Truyền hình Nhân dân.
Và trên trang web nhândântv vn chuyên mục Nhịp sống kinh tế.